Ngoại trưởng bốn nước thuộc nhóm Munich về tiến trình hòa bình Trung Đông gồm Ai Cập, Đức, Pháp và Jordani.
Đã nhắc lại lời kêu gọi chấm dứt giao tranh, đồng thời đưa ra cảnh báo về chu kỳ bạo lực mới.
Trong khi tình hình an ninh ngày càng xấu đi ở các vùng lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng và tại Israel.
Trong cuộc họp báo chung ở thủ đô Berlin của Đức, Ngoại trưởng Ai Cập nêu rõ Israel và Palestine.
Cần phải ngừng ngay các hoạt động khiến bạo lực leo thang vì không chỉ gây nguy hiểm cho an ninh khu vực.
Và hủy hoại mọi hy vọng về sự ổn định và chung sống hòa bình trong khu vực.
Mà còn vô hiệu hóa các nỗ lực của cộng đồng quốc tế nhằm mang lại hòa bình Trung Đông.
Các ngoại trưởng khẳng định cuộc xung đột Israel-Palestine cần phải được chú ý ngay lập tức.
Để tránh bùng phát thành một làn sóng bạo lực mới.
Bên cạnh đó, các nhà ngoại giao bày tỏ hy vọng về một giải pháp chính trị để mang lại những điều tốt nhất cho người dân.
Trong khi đó, tại Pakistan, tòa án tối cao nước này đã ra phán quyết nêu rõ việc bắt giữ cựu Thủ tướng Imran Khan.
Vào ngày 9 tháng 5 vừa qua với cáo buộc tham nhũng là phạm pháp.
Hội đồng xét xử của Tòa án tối cao Pakistan cho rằng việc quân đội bắt giữ ông Imran Khan là bất hợp pháp.
Hội đồng này cũng bày tỏ phản đối lời khai của cựu Thủ tướng Imran Khan rằng.
Ông bị bắt cóc khỏi khuôn viên tòa án cấp cao Islamabad và bị đánh bằng roi.
Vụ bắt ông Imran Khan vào ngày 9 tháng 5 đã kéo.
Theo làn sóng biểu tình bạo lực trên cả nước, làm ít nhất 9 người thiệt mạng.
Hàng trăm cảnh sát bị thương và trên 2.000 người biểu tình quá khích bị bắt.
Chính phủ Pakistan đã phải huy động quân đội hỗ trợ chấm dứt tình trạng bạo loạn.
Trong tuần này thì có đến 10.000 người vượt biên vào Mỹ mỗi ngày.
Trong bối cảnh những hạn chế biên giới được áp đặt từ thời điểm dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại Mỹ sắp kết thúc.
Việc dỡ bỏ chính sách này đã làm dấy lên lo ngại về một cuộc khủng hoảng di cư vào Mỹ.
Chính quyền của Tổng thống Joe Biden một lần nữa.
Phải đau đầu trước bài toán người di cư.
Hàng dài người xếp hàng dưới cái nắng sa mạc ở Tijuana, Mexico.
Tiếp giáp với thành phố San Diego, bang California, Mỹ.
Tất cả đều mong muốn nhập cảnh vào Mỹ.
Số lượng người nhập cư đã vào được lãnh thổ Mỹ cũng đang gây căng thẳng cho các thành phố biên giới.
Phía sau chúng tôi là những người nhập cư đang xin tị nạn.
Có những người đã ở đây từ 6, 7 ngày nay.
Một số thì mới tới vào đêm qua và đang trong tình trạng nhếch nhác.
Họ chẳng có đồ ăn hay nước uống.
Tình trạng người di cư đổ về biên giới Mỹ, Mexico là do chính sách gọi là tiêu đề 42.
Hạn chế nhập cư để kiểm soát COVID-19 đã kết thúc vào nửa đêm 11 tháng 5 theo giờ Mỹ.
Trên thực tế, chúng tôi cũng không hiểu về tiêu đề 42.
Chúng tôi không biết mọi chuyện sẽ ra sao.
Có thể là sẽ dễ nhập cảnh hơn, có thể là khó hơn.
chúng tôi không chắc chắn
Chúng tôi không chắc chắn về điều đó.
Chúng tôi đang ở đây và không biết điều gì sẽ xảy ra.
Hy vọng là sẽ dễ dàng hơn đối với người nhập cư, vì hiện nay mọi thứ đang rất khó khăn.
Tiêu đề 42 là chính sách được Mỹ áp dụng kể từ tháng 3 năm 2020.
Trong thời điểm dịch COVID-19 bắt đầu bùng phát.
Nhằm hạn chế dòng người nhập cư từ biên giới phía nam với Mexico.
Chính sách này đã cho phép lực lượng biên phòng có thể nhanh chóng trục xuất người tị nạn.
Đến từ các nước dịch bệnh bùng phát mạnh.
Bộ trưởng An ninh Nội địa Mỹ cảnh báo.
Những người đang hướng đến biên giới rằng thông tin mở cửa hoàn toàn biên giới.
Sau khi tiêu đề 42 kết thúc là tin giả do những kẻ buôn người phát tán.
Từ đầu năm nay, chính quyền Tổng thống Joe Biden đã công bố các biện pháp kiểm soát biên giới.
Hạn chế người nhập cư bất hợp pháp.
Song lại khuyến khích việc nhập cảnh vào Mỹ bằng các con đường an toàn và hợp pháp.
Cách tiếp cận vấn đề di cư này được nhận định là kết hợp giữa cứng rắn và mềm dẻo, nhân đạo.
Hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương.
Nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 đã khai mạc tại Nhật Bản.
Đây là hội nghị quan trọng để các thành viên tham vấn.
Củng cố hệ thống tài chính ngân hàng và thảo luận giải pháp cho rủi ro đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu.
Chủ đề thảo luận chính trong hội nghị lần này là các thách thức mà hệ thống tài chính ngân hàng.
Phải đối mặt trong thời đại kỹ thuật số.
Các nhà lãnh đạo sẽ trao đổi các thách thức nhằm đảm bảo sự ổn định tài chính toàn cầu.
Tránh những tác động có thể xảy ra từ các vụ phá sản ngân hàng ở Mỹ.
Ngoài ra, lãnh đạo các nước sẽ đưa ra chương trình hợp tác với các nước mới nổi và đang phát triển.
Nhằm đảm bảo ổn định chuỗi cung ứng, thảo luận các chủ đề quan trọng khác liên quan tới khí hậu.
Năng lượng và Môi trường. Hội nghị sẽ diễn ra đến hết ngày 13 tháng 5.
Ngân hàng Trung ương Anh BOE đã tăng lãi suất cơ bản từ 4,25% lên 4,5%, mức cao nhất trong gần 15 năm.
Đây là lần tăng lãi suất thứ 12 liên tiếp của BOE.
Nhằm giảm lạm phát hiện ở mức là 10,1%. Quyết định được cho là hợp lý để kiểm soát lạm phát.
Đồng thời, các nhà điều hành cảnh báo là nếu có bằng chứng về lạm phát dai dẳng.
Việc thắt chặt hơn nữa chính sách tiền tệ sẽ là cần thiết.
Phát biểu với báo giới sau khi BOE thông báo về việc tăng lãi suất.
Thống đốc BOE ông Andrew Bailey cho biết, Anh buộc phải tiếp tục tăng lãi suất.
Để đảm bảo lạm phát trở lại mức mục tiêu là 2%.
Lãi suất tăng đồng nghĩa với việc các khoản thanh toán hàng tháng của người dân.
Cho các khoản thế chấp, khoản vay và thẻ tín dụng sẽ tăng.
Mặc dù những người gửi tiết kiệm có thể nhận được nhiều tiền lãi hơn.
Mặc dù vậy, BOE cho biết việc tăng lãi suất từ 0,1% vào tháng 12 năm 2021.
Lên 4,5% hiện nay vẫn chưa ảnh hưởng lớn tới các hộ gia đình.
Khi chỉ có 30% số hộ chịu tác động hoàn toàn từ động thái này.
Trong khi đó, thị trường tài chính dự báo chi phí vay sẽ tiếp tục tăng.
Và có thể lên mức gần 5%.
BOE cũng nâng mức dự báo lạm phát trong ngắn hạn cao hơn nhiều so với dự báo trước đó.
Kỳ vọng lạm phát sẽ giảm từ mức 10,1% hiện nay xuống 5,1% vào quý thứ tư năm 2023.
Thay vì mức 3,9% như dự báo trước đó.
Tổ chức Y tế Thế giới tuyên bố bệnh đậu mùa khỉ không còn là tình trạng khẩn cấp.
Về y tế công cộng gây quan ngại quốc tế.
Dịch bệnh này được tuyên bố là tình trạng khẩn cấp toàn cầu từ tháng 7 năm 2022.
Tái khẳng định vào tháng 11 cùng năm và tháng 2 năm 2025.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết sau khi số ca nhiễm giảm mạnh.
Ông đã chấp nhận đề nghị của Ủy ban khẩn cấp WHO về đậu mùa khỉ.
Về việc dỡ bỏ mức cảnh báo cao nhất.
Số ca đậu mùa khỉ được báo cáo trên toàn cầu trong 3 tháng qua.
Ít hơn tới 90% so với số ca của 3 tháng trước đó.
Theo số liệu mới nhất của WHO, từ đầu năm 2022 đến ngày 8 tháng 5 vừa qua.
Đã có hơn 87.000 người mắc đậu mùa khỉ tại hơn 100 quốc.

Các binh sĩ thuộc lực lượng vũ trang Canada đã bắt đầu được triển khai.
Để hỗ trợ lực lượng cứu hỏa đối phó với tình trạng cháy rừng.
Ở tỉnh bang Alberta, phía tây của Canada.
Lực lượng vũ trang Canada đang phối hợp chặt chẽ với cơ quan xử lý khẩn cấp Alberta.
Để xác định những địa điểm cần triển khai quân đội.
Các binh sĩ dự kiến sẽ được tập trung tại hai thị trấn phía tây bắc là Grand Prairie.
Và Foxcrest, cùng với một thị trấn ở trung tâm Alberta là Drayton Valley.
Các binh sĩ có nhiệm vụ hỗ trợ chữa cháy, lập cầu hàng không.
Đảm bảo hậu cần và sơ tán những người dân bị cô lập.
Hiện tại vẫn còn hơn 80 đám cháy rừng bùng phát ở Alberta.
Trong đó có hơn 30 đám cháy rừng đã vượt ngoài tầm kiểm soát.
Khói từ các đám cháy đang lan rộng trên khắp Canada.
Hàng chục nghìn người cũng đã phải rời nhà đi sơ tán.